Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức hội nghị sơ kết 2 năm.
Thực hiện chương trình số 14 ngày 31 tháng 12 năm 2020 về phối hợp hoạt động khoa học và công nghệ giữa hai bộ.
Đại tướng, giáo sư tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Phó giáo sư tiến sĩ Huỳnh Thành Đạt.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đồng chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ, ngày 31 tháng 12 năm 2020, Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Đã ký ban hành chương trình số 14 về phối hợp giữa hai bộ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Trên cơ sở chương trình số 14, Bộ Công an và Bộ Khoa học và Công nghệ đã phối hợp triển khai các hoạt động.
Nhằm thúc đẩy nghiên cứu khoa học, phát triển công nghệ và ứng dụng khoa học và công nghệ trong các hoạt động của ngành công an.
Cho đến nay, kết quả nghiên cứu, ứng dụng.
Khoa học và công nghệ của Bộ Công an đã có bước phát triển mới, đạt nhiều thành tựu quan trọng.
Đóng góp thiết thực vào nâng cao hiệu quả các mặt công tác, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt và Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao các kết quả thành tích nêu trên.
Đồng thời ghi nhận, biểu dương những đóng góp của các tập thể cá nhân thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Công an đã góp phần thực hiện có hiệu quả chương trình số 14.
Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng đề nghị và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp kịp thời.
Hiệu quả, toàn diện từ Bộ Khoa học và Công nghệ.
Trước mắt là phối hợp triển khai hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm và định hướng phối hợp giữa hai bộ giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu các đơn vị địa phương trong lực lượng công an cần chủ động hơn.
Tiếp tục phối hợp hiệu quả với các đơn vị chức năng của Bộ Khoa học và Công nghệ khắc phục khó khăn tồn tại.
Để triển khai hiệu quả các hoạt động nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ phục vụ tốt công tác công an.
Tích cực tham mưu để lãnh đạo hai bộ hoàn thành tốt các nội dung phối hợp của chương trình số 14.
Và tổ chức nghiên cứu, xây dựng định hướng phối hợp cho giai đoạn tiếp theo.
Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong thực hiện chương trình phối hợp giữa hai bộ.
Đã được tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.